Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đi thị sát kiểm tra tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Tại xã Xuân Nha, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Đây là địa phương được đồng chí Tòng Thị Phóng chỉ đạo trực tiếp, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chỉ đạo xã Xuân Nha nói riêng, huyện Vân Hồ nói chung.
Cần xây dựng kế hoạch, quy hoạch, phát huy lợi thế của địa phương, rà soát lại vùng trồng cao su để đạt hiệu quả kinh tế.
Xây dựng các mô hình nông nghiệp trọng điểm, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Phối hợp giữa các lực lượng đứng chân trên địa bàn trong việc nắm tình hình, làm tốt công tác dân vận.
Lấy dân làm gốc, giữ vững mối quan hệ truyền thống tốt đẹp với nước bạn Lào, bảo đảm an ninh.
Chủ quyền biên giới quốc gia, ngăn chặn hiệu quả buôn lậu qua biên giới, đặc biệt là ma túy.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cũng đã đi khảo sát vị trí xây dựng nhà tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ xã Xuân Nha và địa điểm xây dựng trạm y tế xã Xuân Nha, huyện Vân Hồ.